Để lại di sản với hàng ngàn bức tranh, đại danh họa người Hà Lan Rembrandt đã khiến nhiều người trầm trồ bởi tài năng hội họa trời ban của mình.
Thế nhưng đằng sau sự nghiệp đồ sộ lẫy lừng đó, cuộc đời ông lại chưa có một phút an nhàn, thậm chí là chịu nhiều bi kịch.
Và có lẽ chính những bi kịch đó là chất xúc tác giúp ông trở thành cái tên được ngợi ca nhiều nhất trong kỷ nguyên vàng của lịch sử Hà Lan nhờ những tác phẩm đi vào lòng người.
Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Rembrandt, viên đá quý của hội họa Hà Lan và bi kịch đằng sau nét vẽ. Sinh ra để làm họa sĩ. Rembrandt Harmenszoon van Rijn sinh ngày 15 tháng 7 năm 1606 tại Leiden, Cộng hòa Hà Lan, thuộc Vương quốc Hà Lan ngày nay. Ông là đứa con thứ 9 trong một gia đình thuộc diện khá giả. Cha là một chủ nhà máy xay xát, mẹ là con gái của một người làm bánh mì. Từ khi
Khi còn nhỏ, Rembrandt đã được giáo dục cẩn thận, được gia đình cho vào học tại một trường Latin, sau đó là Đại học Leiden.
Tại đây các môn học chủ yếu là về kinh thánh và kinh điển.
Người thầy đầu tiên của Rembrandt là họa sĩ Jacob van Swanenburg, người mà ông theo học trong khoảng 3 năm.
Với giáo sư Swanenburg, Rembrandt đã học được các kỹ năng hội họa căn bản.
Van Swanenberg đã chuyên vẽ các cảnh về địa ngục và thế giới ngầm, nên khả năng vẽ lửa và ánh sáng phản chiếu các vật xung quanh của ông.
Có thể ảnh hưởng đến tác phẩm sau này của Rembrandt.
Giáo viên thứ hai của Rembrandt là Pieter Lastman, người Amsterdam, là một họa sĩ vẽ về lịch sử nổi tiếng.
Bao gồm việc vẽ các bức tranh từ các cảnh trong kinh thánh, lịch sử và những hình thức ẩn dụ trong các bối cảnh phức tạp.
Sau khoảng 6 tháng học việc với Peter Lastman, thì Rembrandt cùng với bạn là Jan Lievens mở một phòng tranh ở Leiden vào năm 1624 hoặc 1624.
Từ năm 1627, ông bắt đầu nhận học trò, trong số này có Gerrit Dou.
Rembrandt bắt đầu nổi tiếng ở Amsterdam bởi bức tranh Buổi học giải phẫu của giáo sư Tulp.
Đây là bức chân dung tập thể được vẽ theo đơn đặt hàng của giáo sư Tulp.
Vì muốn để lại hình ảnh của mình cho con cháu mai sau, vị giáo sư này đã tìm đến Rembrandt.
Khi vẽ bức tranh này, Rembrandt đã không sử dụng bố cục ngang hàng như thường lệ mà ông sử dụng cách bố cục hình tam giác.
Đạo cụ của buổi học là một xác.

Để thể hiện rõ từng cá nhân, Rembrandt cho ánh sáng chiếu thẳng vào mặt từng người. Hiệu quả của ánh sáng và bóng tối thể hiện rất rõ rệt.
Để làm vừa lòng giáo sư, Rembrandt đã phá lệ viết đầy đủ họ tên của 8 nhân vật vào một tấm giấy và đặt tấm giấy đó vào tay một nhân vật trong tranh.
Với bức Một buổi dạy vẽ của giáo sư Tulp, Rembrandt được công chúng biết đến như một họa sĩ kiệt xuất về vẽ tranh chân dung tập thể.
Margaret S. Livingstone, giáo sư bộ môn sinh học thần kinh tại Đại học E. Harvard, trong một bài báo xuất bản năm 2004.
Đã đưa ra giả thuyết về việc thị giác của Rembrandt mắc chứng không phân biệt được hình khối, stereo blindness, mù lập thể.
Kết luận này được đưa ra sau quá trình phân tích 36 bức chân dung tự họa của Rembrandt.
Vì không thể dùng hai mắt một cách bình thường, bộ não của họa sĩ đã tự động chuyển phần lớn việc quan sát cho một mắt.
Sự vô hiệu hóa một mắt đã giúp họa sĩ làm phẳng các hình ảnh ông nhìn thấy.
Và dễ dàng chuyển nó thành các hình ảnh hai chiều trên tranh.
Năm 1629, tài năng của Rembrandt được nhà chính trị Constantine Huygens.
Cha của nhà khoa học nổi tiếng Christian Huygens phát hiện và ông được đề nghị vẽ tranh cho chính quyền Den Haag.
Nhờ mối quan hệ này mà hoàng tử Frederick Hendrik cũng bắt đầu đặt tranh của Rembrandt cho đến tận năm 1600.
cuối năm một nghìn sáu trăm ba mươi một
Rembrandt chuyển tới Amsterdam, bắt đầu trở thành họa sĩ vẽ chân dung chuyên nghiệp với nhiều thành công lớn.
Ban đầu ông ở cùng nhà buôn tranh Hendrik van Uylenburgh.
Năm 1634, ông cưới em họ của Hendrik là Saskia van Uylenburgh.
Cùng năm này thì Rembrandt trở thành một Burgess, tức là nghị viên của Amsterdam và là thành viên của hội họa sĩ địa phương.
Ông tiếp tục dạy vẽ và có thêm hai học trò khá là nổi tiếng, đó là Ferdinand Bol và Govert Flinck.
Ông sáng tác bản khắc in đầu tiên.
Sự phổ biến của tác phẩm này đã đưa đến danh tiếng Rembrandt lan khắp châu Âu.
Năm 1629, Rembrandt hoàn thành bức Judas Repentant, hay gọi là Phiên gác đêm.
Và một lần nữa chứng minh rằng ông rất quan tâm đến việc xử lý ánh sáng.
Một ví dụ khác là bức tranh luận giữa Peter và Paul.
Trong đó thì các yếu tố sáng của bức tranh được nhóm lại với nhau và bao quanh bởi các cụm sắc màu tối hơn.
Thu hút mắt người xem đến một điểm nhấn chung trước khi đi vào để quan sát các chi tiết ở bên trong.
Trong tác phẩm Chúa trong cơn bão ở hồ Galilee.
Thì Rembrandt đã mô tả phép lạ của Chúa Giêsu làm sóng ở trên hồ Galilee dịu lại.
Như chương thứ tư của Phúc Mác trong Tân ước của Kinh Thánh Kitô giáo.
Đó là bức tranh duy nhất của Rembrandt vẽ về cảnh biển.
Người ta tin rằng Rembrandt đã tự vẽ mình trên thuyền cùng với 12 môn đồ và Chúa Giêsu.
Người thuyền viên đang nhìn về phía người xem tranh được cho là chân dung tự họa của Rembrandt.
trong thời gian đầu amsterdam một nghìn sáu trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm ba mươi sáu
Rembrandt bắt đầu minh họa các hình ảnh trong kinh thánh và thần thoại.
Với độ tương phản cao trong các bức tranh khổ lớn.
Điển hình là các bức Sự mù quáng của Samson 1636 và Bữa tiệc của Belshazzar.
Có lẽ đây là một hình thức cạnh tranh với phong cách vẽ Baroque của Rubens.
Ông cũng cho ra đời một số bức chân dung đáng chú ý.
Cả ở khổ nhỏ như là Jacob de Genba và khổ lớn như là chân dung người đóng tàu.
Ricksen và vợ. Cuối thập niên
Rembrandt đã tập trung vào khắc bản in hơn là hội họa.
Ông cho ra đời rất nhiều bản khắc về phong cảnh.
từ năm một nghìn sáu trăm bốn mươi
Họa sĩ bắt đầu tiết giảm màu sắc trong các tác phẩm.
Có lẽ điều này chịu ảnh hưởng từ những bi kịch cá nhân mà ông gặp phải trong giai đoạn này.
Bi kịch gia đình.
Rembrandt van Rijn kết hôn với Saskia van Uylenburgh.
Sinh thời bà là người mẫu cho một số bức tranh.
Và bản vẽ cũng như khắc của ông.
Saskia sinh ra ở Leeuwarden, Friesland, Bắc Hà Lan.
Là con út của một luật sư hàng đầu, thị trưởng Lew Warden.
Một trong những người sáng lập của Đại học Franeker.
Dù sinh ra trong nhung lụa nhưng Saskia mất mẹ khi mới lên 7.
Và mất cha khi mới 12.
Bà kiên quyết chối từ lời cầu hôn của vị chúa đất già vùng Frisia.
Để đổi lấy một món tiền lớn.
Saskia chăm chỉ học hành, giao lưu gặp gỡ nhiều nghệ sĩ và trí thức thời bấy giờ.
Với tính cách ấy thì chẳng có gì lạ lùng khi Rembrandt lọt vào mắt xanh của bà.
Saskia và Rembrandt đính hôn vào ngày 5 tháng 6 năm 16.
Và một năm sau họ kết hôn ở San Annaparoti.
Năm 1635, cặp vợ chồng chuyển đến Amsterdam.
Việc thuê nhà đắt đỏ, chi tiêu quá tay và đầu tư thất bại khiến họ luôn gặp khốn đốn trong chuyện tiền bạc.
Để tránh việc bị phá sản, Rembrandt buộc lòng phải phát mại phần lớn các bức tranh.
Và một phần bộ sưu tập đồ cổ.
Ông cũng phải bán cả căn nhà, xưởng in của mình và dọn tới một căn hộ ít tiện nghi hơn ở Rosengrad.
Những bất hạnh trong đời sống riêng cũng bắt đầu đến với Rembrandt.
Khi năm 1635, con trai của ông là Rumbatus cũng qua đời chỉ 2 tháng sau khi sinh.
Năm 1638, con gái Rembrandt là Cornelia cũng chỉ sống được 3 tuần.
Đến năm 1640, Rembrandt và Saskia có người con gái thứ hai, cũng được đặt tên là Cornelia.
Cô bé cũng chết yểu khi mới được hơn một tháng tuổi.
Đến khi sinh cậu con trai Titus vào năm 1641, sức khỏe của Saskia đã suy kiệt hẳn.
Ngay năm sau, Titus lại mắc bệnh.
Saskia phần bị bệnh lao, phần vì quá lo sợ và đau khổ khi nghĩ tới viễn cảnh mất con nên đã qua đời khi chưa đầy 30 tuổi.
Đau khổ, người họa sĩ tài danh đã tìm đến những mối tình mới, cho rằng đó là cách để nguôi ngoai.
Nhưng rồi nó lại trở thành sai lầm, khiến cuộc đời ông vốn đã đau khổ lại càng thêm tuyệt vọng.
trong thời gian saskia đổ bệnh

Một cô gái tên là Getidex được thuê để làm bảo mẫu cho Titus.
Sau khi Saskia mất, cô trở thành người tình của họa sĩ và cuối cùng lại kiện ông.
Vì tội vi phạm lời hứa để nhận được khoản tiền trợ cấp là 200 guilder mỗi năm.
Vào khoảng thập niên 1640 thì ông bắt đầu mối quan hệ với một cô gái kém hơn ông rất nhiều tuổi.
Là Henrike Stoffer, vốn trước đó là người hầu của ông.
Năm 1654 thì họ có một cô con gái.
Và chính vì mối quan hệ này.
Mà Henrique đã bị giáo hội kháng cách Hà Lan buộc tội.
Đã có mối quan hệ bất chính với họa sĩ Rembrandt.
Riêng bản thân ông thì không bị kết tội bởi vì ông không phải là người của giáo hội.
Năm 1642, Rembrandt sáng tác bức tranh nổi tiếng The Night Watch.
Tác phẩm lớn nhất và đáng chú ý nhất của ông.
Sau The Night Watch, phong cách sáng tác của Rembrandt bắt đầu có sự thay đổi rõ rệt.
Bằng cách sử dụng tương phản ánh sáng mạnh.
Rembrandt cho ra đời những tác phẩm khá gần gũi với các bức tranh thuộc trường phái Venezia.
Một trong những bức tranh lớn nhất và nổi tiếng nhất của Rembrandt.
Là bức chân dung nhóm tuần tra đêm, Night Watch.
Được biết đến từ giữa thế kỷ thứ 18.
Công ty Militia của thuyền trưởng Frans Banninck Cocq đã đặt Rembrandt vẽ bức tranh này.
Nhưng cuối cùng thuyền trưởng Kirk và công ty không hài lòng với thành phẩm và họ đã từ chối nhận.
Sự nghiệp của Rembrandt giảm sút từ đây và kéo dài cho đến cuối cuộc đời của ông.
trong thập niên một nghìn sáu trăm năm mươi
Phong cách vẽ của Rembrandt lại thay đổi một lần nữa.
Các bức tranh thường có khổ lớn hơn, màu sắc phong phú hơn và nét vẽ rõ ràng hơn.
Để tạo ra những bức tranh chi tiết và sắc nét hơn.
Trong những năm cuối đời, ông vẫn mô tả các chủ đề trong Kinh Thánh.
Nhưng thường chuyển đổi từ nhóm người sang chân dung cá nhân cụ thể.
Rembrandt cũng tập trung sáng tác các bức chân dung tự họa.
Từ năm 1652 đến khi qua đời, ông đã sáng tác khoảng 15 bức chân dung tự họa.
Các tác phẩm của họa sĩ người Hà Lan.
Thường được chia làm ba mảng: tranh chân dung, tranh phong cảnh và tranh minh họa.
Đặc sản của Rembrandt trong tranh chân dung chính là vì ngoài khuôn mặt được làm mờ.
Từ đó chuyển trọng tâm của bức tranh vào đôi mắt được vẽ rất chi tiết và có biểu cảm.
Bề sâu cảm xúc và phạm vi sáng tác tương xứng với trình độ thành thạo về kỹ thuật diễn đạt của ông.
Bên cạnh sự phát triển về kỹ thuật hội họa.
Rembrandt cũng có những bước tiến trong kỹ thuật khắc bản in và in ấn.
Trong các bản khắc giai đoạn sau, đặc biệt là.
Từ những năm 1640 trở đi, sự tự do và phóng khoáng được thể hiện rõ nét.
Dưới con mắt xanh của họa sĩ vĩ đại nhất phong trào lãng mạn Pháp, Eugène Delacroix.
Thì một ngày nào đó Rembrandt có thể được coi trọng hơn Raphael.
Lời tiên đoán đã trở thành sự thật.
Tranh của Rembrandt sau này được các bảo tàng lớn ở Pháp, Anh, Đức, Nga, Mỹ sưu tầm.
Thế nhưng nỗi buồn vẫn mãi là nỗi buồn.
Trong số rất nhiều kiệt tác ông để lại hiện còn được lưu giữ ở Mauritshuis.
Bức chân dung Rembrandt đội chiếc mũ.
Nồi cũ là bức tự họa cuối cùng của người họa sĩ.
Bức họa như ghi lại bi kịch mỗi lúc một thống khổ hơn trong suốt một đời người.
Gương mặt ảm đạm, trầm ngâm, sầu muộn, phảng phất nét hổ thẹn và đôi phần thất bại.
Nhưng vẫn còn một bức tranh khác hiếm thấy hơn, được giữ nguyên trên tường một lâu đài Đức suốt 250 năm.
Đó là bức họa trác tuyệt về Saskia, vợ Rembrandt.
Dù được vẽ không lâu sau lễ thành hôn của hai người.
nhưng phải đến tận năm một nghìn sáu trăm bốn mươi hai
Sau khi bà qua đời.
Rembrandt mới thực sự hoàn thành.
Ông giữ tấm chân dung ấy bên mình không rời.
Lưu giữ nó vì những đồ vật thân thương mà vợ đã để lại.
Cho tới khi sự kiệt quệ tài chính.
Rembrandt phải bán dần bán mòn toàn bộ tác phẩm của mình.
Trong tranh, Saskia khoác trên mình chiếc áo choàng nhung đỏ và vàng.
Đội chiếc mũ rộng vành đầy khiêu gợi.
Trông bà thật thanh tú với làn da sáng.
Bờ môi sinh động gợi cảm.
Khuôn mặt toát lên vẻ sắc sảo thông minh.
Toàn bộ hình ảnh ấy gợi lại cảnh tượng đau buồn một tuần trước lúc Saskia qua đời.
Khi bà chán chường lắc đầu và nói rằng bản thân đang mất dần đi cả sự thông minh lẫn khiếu hài hước.
Chiều tà. Cuộc đời Rembrandt trải qua thời kỳ đỉnh cao của kỷ nguyên vàng.
Khi đó xã hội Hà Lan ngập trong kim tiền của giới quý tộc và trưởng giả.
Nhiều người không tiếc tiền đầu tư cho các tác phẩm nghệ thuật.
Thế nhưng, đi ngược lại với thị hiếu trên.
Rembrandt lại vô cùng khắt khe với những đơn hàng.
Điều này là một trong những lý do khiến ông túng thiếu dù có tài năng.
Có giai thoại kể rằng công tước xứ Florentine của Ý là Cosimo de Medici.
Đã tới Amsterdam tìm mọi cách gặp Rembrandt chỉ để đặt vẽ các bức tranh về cô gái Hà Lan.
Rembrandt dù đang trong cảnh cực kỳ túng thiếu, nhưng nhất quyết không chạy theo đồng tiền.
Ông đã đáp trả rằng.
Hãy nói với ông ta nếu muốn có những bức tranh vẽ gái đẹp với những màu sắc sáng sủa.
Thì đến tìm những người buôn tranh chứ không phải tôi.
Giờ thì tất cả hãy cuốn xéo ra khỏi nhà của tôi.
Tác giả Typex, người chuyên viết tiểu sử về Rembrandt cho rằng.
Rembrandt là người hết sức khó tính và đầy nỗi ám ảnh.
Có thể ông sẽ sống dễ dàng hơn nếu như ông bớt nói thẳng và chiều theo thị hiếu của người giàu.
Song ông không thể làm như vậy được.
Thời gian trôi qua, vợ, các người tình, con cái và thậm chí cả những đối thủ cạnh tranh nghệ thuật đều lần lượt qua đời.
Khiến cho Rembrandt càng hay sinh sự.
Ông gặp nhiều bi kịch.
Những người xung quanh ông đều qua đời.
Rembrandt đã phải sống trong sự cô đơn.
Nhà viết tiểu sử Arnold Houbraken cũng được Rembrandt vẽ chân dung với điều kiện phải viết về ông.
Năm 1718, Houbraken đã viết một cuốn tiểu sử sơ lược bao quát nhất về Rembrandt như là một nghệ sĩ thành công.
Tuy nhiên, nó đã được pha trộn với một số tình tiết không được kiểm chứng.
Năm 1661, Rembrandt được giao hoàn thành nội thất tòa thị chính của thành phố.
Cũng.
Trong khoảng thời gian này.
Ông nhận người học trò cuối cùng là Art the Gelder.
Hơn một năm sau cái chết của người con trai Titus.
Rembrandt qua đời ngày 4 tháng 10 năm 1669 tại Amsterdam.
Và được an táng trong một ngôi mộ không đánh dấu ở Westerkerk.
Mặc dù cuộc đời trải qua nhiều bi kịch và chịu khó khăn về tài chính.
Nhưng Rembrandt vẫn không ngừng mải mê sáng tác.
Và ông trở thành một trong những họa sĩ vĩ đại nhất của xứ sở hoa tulip.
Trong danh sách những người Hà Lan vĩ đại nhất lịch sử.
Do đài KRO tổ chức bình chọn.
Thì ông chính là nghệ sĩ có thứ hạng cao nhất ở vị trí.